Từ một địa bàn có tới hơn 7.000 F vào tháng 9 năm 2021, chỉ sau một tháng từ quận 8 thành phố Hồ Chí Minh.
Đã được chuyển hóa thành vùng xanh và được Ủy ban Nhân dân thành phố công nhận.
Để làm được điều đó, bên cạnh nỗ lực của chính quyền địa phương, còn có sự góp sức không nhỏ.
Của mỗi người dân trên địa bàn trong việc tuân thủ các quy định giãn cách xã hội.
Và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch mà địa phương đã đề ra.
Mừng rỡ, hạnh phúc, tự do là tâm trạng chung của những người dân trên địa bàn quận 8 thành phố Hồ Chí Minh.
Khi nghe tin địa phương mình góp mặt trên bản đồ vùng xanh của thành phố.
Cuộc sống đã trở lại bình thường mới, người dân có thể tiếp tục những công việc buộc phải hạn chế trước đây.
Như đi khám bệnh, đăng ký bảo hiểm y tế đã quá hạn.
Đường phố đông đúc hơn, nhiều hàng quán đã trở lại, nhưng vẫn trong khung cảnh trật tự.
Quy củ, không ồ ạt như trước khi xảy ra đại dịch.
Tôi thấy đỡ hơn nhiều, với lại bây giờ mình đi tới đi lui đồ nó thoải mái tự do.
Mình được đi làm ăn rồi đó thì nói chung là ai cũng mừng.
Bệnh viện giã chiến điều trị Covid-19 quận 8 được thành lập từ giữa tháng 8 năm 2021.
Trong bối cảnh dịch bệnh hết sức căng thẳng, với quy mô 200 giường với 20 giường hồi sức.
Nhưng có thời điểm, bệnh viện tiếp nhận đến hơn 130 bệnh nhân thở oxy.
Vậy mà chỉ sau 2 tháng, nơi đây chỉ còn hoạt động một nửa công suất.
Số bệnh nhân F giảm, số ca thở oxy cũng giảm.
Công việc cái áp lực lúc đó rất là căng thẳng và đội ngũ của nhân viên y tế.
Cũng đảm bảo được và cứu sống được rất nhiều bệnh nhân.
Và tới thời điểm hiện nay thì cái số bệnh nhân đã giảm là hơn 50%.
Và các cái bệnh nặng từ ngoài cộng đồng cũng giảm rất là nhiều.
Tới ngày hôm nay thì mình cảm thấy rằng là cái cũng tạm thời an tâm cái tình hình về dịch bệnh của địa bàn quận 8.
Để nỗ lực xanh hóa địa bàn, Ủy ban nhân dân quận 8 đã triển khai hàng loạt các hoạt động tích cực.
Như một mặt chăm lo tốt an sinh xã hội cho người dân.
Mặt khác, tổ chức chặt chẽ các hoạt động kiểm soát bệnh tật.
Theo chỉ đạo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm và Ủy ban Nhân dân thành phố.
Công tác tuyên truyền vận động giúp người dân hiểu mức độ nguy hiểm của dịch bệnh.
Giãn cách nghiêm ngặt để chặt đứt nguồn lây.
Thần tốc xét nghiệm tầm soát bóc tách F cũng là một trong những bí quyết giúp quận 8 mau chóng xanh hóa.
Tới ngày 15 tháng 8 đó thì trên địa bàn quận 8 thì có khoảng 305 cái vùng xanh thôi.
Đến thời điểm.
Hiện tại thì là khoảng 950 cái vùng xanh, rất là chuyển biến tích cực.
Trên bàn quận 8 có 16 phường, hiện tại có đến thời điểm này có 15 phường.
Cơ bản đã đảm bảo được tiêu chí kiểm soát được dịch Covid 19.
Còn khoảng 600 thôi, khoảng 600 trường hợp F0 tại nhà.
Dù đã công nhận vùng xanh, chính quyền quận 8 vẫn chỉ xem đó như thành quả bước đầu.
Hiện tại địa phương đang tiếp tục triển khai tiêu chí 4 không để các trường hợp F tử vong tại nhà.
Không để trường hợp người bệnh điều trị tại nhà mà không có thuốc, không bỏ sót một người dân nào có.
Hoàn cảnh khó khăn mà không được chăm lo và không để xảy ra điểm nóng về an ninh trật tự trên địa bàn.
Bốn tiêu chí này chính là phương châm hành động giúp quận 8 sớm kiểm soát dịch Covid-19 trên địa bàn.
Dù trong bối cảnh dịch bệnh có diễn biến phức tạp.